Thưa quý vị, cùng là hai thành viên tích cực của khối ASEAN, Việt Nam và Philippines đã xây dựng mối quan hệ tốt đẹp và thực chất trên nhiều lĩnh vực chính trị, kinh tế, văn hóa.
Mối quan hệ này được củng cố bởi quan hệ nồng ấm giữa nhân dân hai nước.
Kể từ khi chính thức thiết lập quan hệ ngoại giao năm 1976, quan hệ hợp tác giữa hai nước được vun đắp trên cơ sở hữu nghị, bình đẳng, tôn trọng lẫn nhau và hợp tác vì lợi ích của nhân dân hai nước.
Ngày 12 tháng 7 năm 1976, Việt Nam và Philippines chính thức thiết lập quan hệ ngoại giao, hai bên đã trao đổi nhiều đoàn cấp cao.
Tháng 11 năm 2002, hai nước đã ký khuôn khổ hợp tác song phương trong 25 năm đầu thế kỷ 21 và thời kỳ tiếp theo.
Tháng 3 năm 1994, hai nước ký thỏa thuận thành lập Ủy ban.
Hỗn hợp về hợp tác kinh tế, khoa học và kỹ thuật giữa hai chính phủ.
Kim ngạch thương mại giữa Việt Nam và Philippines năm 2015 đạt gần 3 tỷ đô la Mỹ và đạt 1,72 tỷ đô la Mỹ trong 7 tháng đầu năm 2016, tăng 17% so với cùng kỳ năm 2015.
Hợp tác quốc phòng phát triển thực chất và ngày càng mở rộng.
Tháng 4 năm 2016, hai bên tổ chức đối thoại chính sách cấp Thứ trưởng Quốc phòng lần thứ hai.
Hợp tác biển và đại dương tiếp tục là một trong những trụ cột trong quan hệ hai nước.
Trong đó ưu tiên là vấn đề an ninh và tự do hàng hải.
Các lĩnh vực hợp tác khác như nông nghiệp, giáo dục, du lịch cũng ngày càng khởi sắc.
Ngoài ra, nhận thức về tầm quan trọng toàn cầu của các vấn đề biến đổi khí hậu.
Hai bên cũng thúc đẩy hợp tác chặt chẽ trong nghiên cứu khoa học, phòng chống giảm nhẹ và ứng phó thiên tai.
Và gần đây nhất, ngày 28 và 29 tháng 9 vừa qua, nhận lời mời của Chủ tịch nước Trần Đại Quang.
Tổng thống nước Cộng hòa Philippines Rodrigo Duterte đã thăm chính thức Việt Nam.
Trong cuộc gặp, hai bên đã nhất trí tăng cường hơn nữa hợp tác chính trị ngoại giao.
Thông qua tăng cường trao đổi các chuyến thăm và tiếp xúc cấp cao và các cấp.
Thúc đẩy quan hệ trên các kênh đảng, chính phủ, nhà nước, quốc hội và giao lưu nhân dân.
Nâng cao hiệu quả các cơ chế hợp tác song phương hiện có.
Chuyến thăm chính thức Việt Nam đầu tiên của ngài Rodrigo Duterte trên cương vị Tổng thống Philippines.
Đã một lần nữa củng cố và phát triển mạnh mẽ quan hệ hợp tác và hữu nghị giữa hai nước trong 40 năm qua.
Việt Nam và Philippines có nhiều điểm tương đồng về văn hóa và vị trí địa lý.
Cả hai đều phải đối mặt với những khó khăn, thách thức cả về tự nhiên lẫn con người.
Nhân dân hai nước cùng trải qua nhiều cơn bão trong sự khắc nghiệt của khí hậu và môi trường thiên nhiên.
Cùng chia sẻ trong nhiều thời khắc khó khăn, trải qua nhiều biến động của tình hình khu vực và quốc tế.
Là hai thành viên tích cực trong khối ASEAN, Philippines và Việt Nam đều đã đóng góp hiệu quả.
Và có trách nhiệm vì một cộng đồng ASEAN vững mạnh và đoàn kết.
Vì môi trường khu vực an ninh, ổn định và hòa bình.
Sáng ngày 8 tháng 6 năm 2016, lực lượng Hải quân Việt Nam và Hải quân Philippines đã lần đầu tiên giao lưu với nhau.
Hai bên đã chơi thể thao và hát với nhau trên đảo Song Tử Tây ở quần đảo Trường Sa.
Đây chính là minh chứng rõ ràng cho tình cảm nồng ấm giữa hai quốc gia.
Được xây dựng dựa trên nền tảng tin cậy chính trị và định hướng đúng đắn của lãnh đạo cấp cao hai nước qua nhiều thời kỳ.
Quan hệ Việt Nam và Philippines trong mọi thời điểm, trong mọi biến động.
Đều giữ được nhịp quan hệ ổn định và hiện đang ngày càng phát triển vì lợi ích thiết thực của cả hai nước và vì lợi ích chung của khu vực.
Việc thiết lập quan hệ đối tác chiến lược giữa Việt Nam và Philippines vào năm 2015 chính là dấu mốc quan trọng.
Tạo ra sung lực cho sự phát triển mới của quan hệ song phương, tạo thêm cơ hội mới cho cả hai nước.
Trong những năm qua và đặc biệt là trong thời gian gần đây.
Quan hệ giữa Việt Nam và Philippines ngày càng được củng cố và mở rộng trên nhiều lĩnh vực.
Theo tôi, trọng tâm chính trong quan hệ hai nước là chính trị.
Hợp tác quốc phòng an ninh, hợp tác biển và đại dương, hợp tác kinh tế thương mại, hợp tác du lịch, văn hóa và giáo dục.
Một quan hệ đối tác chiến lược Việt Nam Philippines trong tương lai có thể được coi như là cơ sở.
Cho việc thúc đẩy hợp tác an ninh hàng hải đa phương ở khu vực Biển Đông.
Cả Philippines và Việt Nam đều có nhu cầu tự nhiên trong việc hợp tác với nhau.
Cả hai là đối tác của nhau trong khối ASEAN và đều chia sẻ quan điểm chung.
Cũng như mối lo ngại về những thách thức an ninh hàng hải.
Vì thế nhiều khả năng hai nước sẽ xích lại gần nhau hơn trước.
Điều này đã khiến các hoạt động ngoại giao cũng như sự phối hợp với các tổ chức đa phương.
Trong đó có ASEAN được đẩy mạnh.
Rõ ràng, chuyến thăm tới Việt Nam của Tổng thống Philippines Rodrigo Duterte vào ngày 28 và 29 tháng 9 vừa qua.
Đã cho thấy ông Duterte vẫn đánh giá cao vai trò của ASEAN và quan hệ với Việt Nam.
Chuyến đi này có nghĩa là Tổng thống Duterte đánh giá cao vai trò của ASEAN.
Mối quan hệ đối tác chiến lược với Việt Nam.
Cả hai nước đã cùng lên tiếng đối với những đòi hỏi về chủ quyền của Trung Quốc ở Biển Đông.
Cho nên chuyến đi này cho thấy ông ấy vẫn đánh giá cao mối quan hệ đối tác với Việt Nam.
Và sẵn sàng lắng nghe Việt Nam trong việc làm thế nào để đối phó với những thách thức ở Biển Đông.
Ngoài hợp tác về chính trị và an ninh, Việt Nam và Philippines còn có rất nhiều điểm thuận lợi.
Để phát triển quan hệ hợp tác thương mại và đầu tư.
Hai nước đều có quy mô thị trường tiêu thụ lớn, nguồn lao động dồi dào.
Và đều đang được hưởng lợi từ các ưu đãi trong khuôn khổ cộng đồng kinh tế chung ASEAN.
Việt Nam và Philippines có dân số trẻ, năng động, nhanh nhạy trong tiếp thu khoa học kỹ thuật.
Nhiều lao động trẻ được đào tạo trong quá trình mở cửa, hội nhập với kinh tế thế giới.
Giá lao động vẫn còn thấp so với các nước.
Trong bối cảnh hiện nay, Việt Nam và Philippines có nhiều tương đồng thuận lợi.
Mà nếu hợp tác sẽ trở thành thế mạnh riêng so với các nước khác trong ASEAN.
Với quyết tâm và đồng thuận chính trị.
Với tương đồng về giá trị và lợi ích.
Với tiềm năng sẵn có, quan hệ Việt Nam Philippines chắc chắn sẽ có nhiều điều kiện phát triển.
Và mở rộng toàn diện trên mọi lĩnh vực cho xứng với tiềm năng.
Và rõ ràng, mối quan hệ này không chỉ nhằm phục vụ lợi ích chiến lược.
và sự phát triển thịnh vượng của cả hai quốc gia.
Mà còn góp phần tích cực cho sự gắn kết chung trong cộng đồng ASEAN.
Cho hòa bình, hợp tác và phát triển của khu vực.
Có thể nói trong suốt 40 năm qua.
Tình hữu nghị giữa nhân dân hai nước luôn được coi trọng, giữ gìn và phát triển.
Góp phần vun đắp cho quan hệ truyền thống tốt đẹp của cả hai nước.
Và để tìm hiểu kỹ hơn về mối quan hệ khăng khít này,
Chúng tôi đã có cuộc trao đổi với nhà báo Chu Hồng Thắng.
Phó trưởng Ban Quốc tế Báo Nhân dân.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Xin cảm ơn ông đã nhận lời trả lời phỏng vấn của truyền hình Nhân dân.
Thưa ông, sau chuyến thăm chính thức của Tổng thống Philippines Rodrigo Duterte.
Vào ngày 28 và 29 tháng 9 vừa qua.
Thì có nhiều ý kiến cho rằng mối quan hệ hợp tác toàn diện giữa Việt Nam và Philippines.
Đặc biệt là quan hệ kinh tế và hợp tác về quốc phòng sẽ được tăng cường.
Vậy thì ông có đồng ý với ý kiến này không ạ? Cái chuyến thăm này được đánh giá là có ý nghĩa hết sức quan trọng, là cái dịp để mà lãnh đạo hai bên có thể ngoài cái việc bàn.
Thảo cái việc củng cố cái quan hệ song phương thì còn là cái dịp để tìm kiếm những cái cơ hội mới, tìm kiếm những lĩnh vực hợp tác mới, nâng tầm cái quan hệ song phương để phù hợp với lại cái tính chất mới của quan hệ đối tác chiến lược. Chính vì thế thì hai bên đã xác định những cái lĩnh vực ưu tiên hợp tác sắp tới gồm có chính trị, quốc phòng an ninh và kinh tế.
Ngay những cái cam kết và ưu tiên đó, chúng ta đã thấy được cái khả năng phát triển mạnh mẽ.
Của cái quan hệ về kinh tế và quốc phòng giữa Việt Nam và Philippines.
Tuy nhiên thì cùng với những cái cam kết mà tiếp tục tăng cường cái mối quan hệ này.
Thì chúng ta cũng thấy rằng cái cơ sở để mà cái mối quan hệ kinh tế và quốc phòng giữa Việt Nam Philippines.
Phát triển mạnh mẽ trong thời gian tới.
Chính là những kết quả hợp tác tốt đẹp trong thời gian vừa qua.
Như chúng ta thấy trong lĩnh vực kinh tế thì.
Kim ngạch thương mại hai chiều giữa hai nước thì luôn duy trì được cái nhịp độ tăng đều đặn hàng năm.
Còn trong lĩnh vực quốc phòng thì chúng ta thấy là hợp tác quốc phòng an ninh giữa Việt Nam và Philippines.
Đã có liên tục có những bước phát triển tích cực, thực chất và ngày càng mở rộng.
Thể hiện qua một loạt những thỏa thuận hai bên đã ký kết.
Và những cơ chế hợp tác mà hai bên đã đạt được.
Theo ông thì trong bối cảnh hiện nay.
Tại sao hợp tác biển lại được coi là trụ cột trong mối quan hệ giữa Việt Nam và Philippines ạ?
Phải nói chính xác là.
Không phải đến lúc này thì Việt Nam và Philippines mới xác định hợp tác biển và đại dương.
Là một trong những trụ cột hợp tác trong quan hệ song phương.
Bởi vì Việt Nam và Philippines đều là những quốc gia biển.
Và những quốc gia có chính sách phát triển kinh tế biển.
Tuy nhiên thì trong chuyến thăm vừa qua của Tổng thống Philippines thì.
Các nhà lãnh đạo hai nước tiếp tục khẳng định và tiếp tục xác định hợp tác biển và đại dương.
Là một cái trụ cột quan trọng trong quan hệ song phương.
Trong đó thì đặt ra những ưu tiên mới.
Mà những ưu tiên đó là ưu tiên các vấn đề về an ninh và tự do hàng hải.
Ưu tiên về phát triển kinh tế biển và ưu tiên về hợp tác tìm kiếm cứu nạn trên biển.
Cái việc xác định ưu tiên mới trong cái trụ cột hợp tác này giữa Việt Nam và Philippines.
Thì nó phù hợp một số những cái điều kiện sau.
Thứ nhất là nó phù hợp với chính sách đối ngoại cũng như là chính sách phát triển kinh tế xã hội của mỗi quốc gia.
Thứ hai, nó phù hợp với lại cái cấp độ hợp tác mới trong khuôn khổ quan hệ đối tác chiến lược.
Mà hai nước mới thiết lập năm ngoái.
Và nữa là phù hợp với lại cái bối cảnh của khu vực cũng như thế giới hiện nay.
Hiện có những diễn biến mới, những diễn biến hết sức phức tạp.
Nhất là những vấn đề liên quan đến vấn đề trên biển và trong đó có vấn đề Biển Đông.
Đều là hai thành viên tích cực của cộng đồng ASEAN.
Vậy thì mối quan hệ tốt đẹp giữa Philippines và Việt Nam thì có lợi ích gì cho cộng đồng chung?
Với cái vị thế của mình trên cơ sở.
Rồi trên cơ sở những mối quan hệ song phương tốt đẹp giữa hai nước.
Thì tôi nghĩ rằng Việt Nam và Philippines sẽ phối hợp chặt chẽ và hiệu quả hơn.
Trong các vấn đề chung của ASEAN.
Có thể là thúc đẩy môi trường, có thể giảm thiểu được những cái bất đồng giữa các nước thành viên.
Rồi thúc đẩy đồng thuận và đặc biệt là đoàn kết trong nội khối.
Trong bối cảnh tình hình khu vực và thế giới có nhiều biến động như hiện nay.
Vâng, một lần nữa xin cảm ơn ông.
Trong phần điểm đến tuần này, xin mời quý vị và các bạn đến với.
Thánh đường Hồi giáo Sultan Omar Ali Saifuddien.
Một công trình tôn giáo in đậm dấu ấn Brunei với những thiết kế ấn tượng và phong cách kiến trúc độc đáo.
Với 5 tấn vàng nguyên chất được mạ trên mái vòm thánh đường.
Và chi phí lên tới 5 triệu đô la vào thời điểm xây dựng.
Nằm ven bờ sông Brunei thuộc quận Brunei và Muara.
Sultan Omar Ali Saifuddin là ngôi đại thánh đường Hồi giáo do Hoàng gia Brunei xây dựng từ khoảng giữa thập niên 1900.
Tên thánh đường được đặt theo tên vị Sultan thứ 28 của Vương quốc Hồi giáo Brunei, Omar Ali Saifuddin Đệ Tam.
Được thiết kế bởi kiến trúc sư người Ý lừng danh Cavalieri Noli.
Thánh đường Sultan Omar Ali Saifuddin mang phong cách kiến trúc độc đáo.
Kết hợp hoàn hảo các cách tân giữa kiến trúc truyền thống Hồi giáo, Mughal Ấn Độ.
Và phong cách phục hưng Ý, trở thành một biểu trưng cho kiến trúc Hồi giáo hiện đại thế kỷ 20.
Sau 4 năm thi công, ngôi thánh đường đã được hoàn thành vào ngày 26 tháng 9 năm 1900.
Với chi phí khoảng 5 triệu đô la Mỹ vào thời điểm xây dựng.
Là một công trình đồ sộ, thánh đường Sultan Omar Ali Saifuddin có thể được nhìn thấy từ bất kỳ đâu ở thủ đô Bandar Seri Begawan.
Với mái vòm tròn có chóp tháp hình bầu và điểm cao nhất được ghi nhận 52 mét.
Để làm nên công trình vĩ đại này.
Hầu hết nguyên vật liệu đều vận chuyển bằng đường thủy từ nước ngoài như đá cẩm thạch Ý, đá granite Thượng Hải.
Các chùm đèn treo với tổng trọng lượng khoảng 4 tấn, cùng kính màu từ Anh, thảm đỏ cao cấp từ Bỉ và Ả Rập Xê Út.
Tại mỗi thời điểm trong ngày, thánh đường Sultan Omar Ali Saifuddin lộ ra vẻ đẹp riêng.
Nếu ban ngày, thánh đường đẹp rực rỡ dưới ánh nắng chói chang.
Thì đến buổi chiều tà, ngôi thánh đường bỗng trở nên huyền ảo với các chóp tháp rát vàng.
Đây là thời điểm du khách thích đến để ngắm cảnh mặt trời lặn.
Và lúc màn đêm buông xuống, qua việc phản chiếu của dàn ánh sáng nghệ thuật.
Ngô Thánh Đường như khoác lên mình lớp áo mới, lộng lẫy kiêu sa trên mặt đầm phá lung linh.
Không chỉ là một công trình tôn giáo, thánh đường Sultan Omar Ali Saifuddin với những phong cách kiến trúc hiện đại.
Còn là một di sản quốc gia mang dấu ấn Brunei và là niềm tự hào của người dân Brunei.
phần cuối của bộ phim
Chương trình hôm nay như thường lệ sẽ là những tin tức cập nhật về tình hình kinh tế, văn hóa xã hội trong khu vực ASEAN.
Myanmar đang soạn thảo chính sách mới về kiểm soát ma túy.
Như một phần trong các nỗ lực giải quyết vấn đề ma túy bên cạnh trấn áp tội phạm.
Phó Tổng thống thứ nhất Myanmar U Min Se nhấn mạnh.
Sự cần thiết phải lồng ghép các lĩnh vực kinh tế, y tế và phát triển trong quá trình xây dựng chiến lược giải quyết vấn nạn ma túy.
Dưới sự bảo trợ của các tổ chức Liên Hợp Quốc, Myanmar sẽ tổ chức nhiều cuộc hội thảo về vấn đề này.
Hiện Myanmar và cơ quan phòng chống ma túy và tội phạm Liên Hợp Quốc đang hợp tác chống khủng bố.
Theo đó, cơ quan này đang giúp Myanmar xây dựng năng lực ngăn chặn các hành vi khủng bố.
Trước nhu cầu chăm sóc sức khỏe ngày càng lớn của người dân trong nước.
Chính phủ Indonesia đang tìm cách nâng cao hiệu quả, đồng thời đầu tư xây dựng các cơ sở y tế khám chữa bệnh trong nước.
Với 255 triệu dân, chính phủ Indonesia đặt mục tiêu phổ cập bảo hiểm y tế quốc gia cho toàn thể người dân vào năm 2025.
Theo báo cáo, các tập đoàn của Indonesia như Siloam và Mitra Keluarga đang dẫn đầu trong đầu tư vào bệnh viện ở Indonesia.
Với chiến lược phát triển mạnh mẽ, với kế hoạch hàng chục bệnh viện mở ra vào năm 2017 tới.
Trong khi đó, chính phủ nới lỏng giới hạn thị phần.
Đối với các nhà đầu tư nước ngoài từ 67 lên đến 70%, dự kiến ngành y tế của Indonesia sẽ đem lại nguồn thu ước tính hơn 50 tỷ đô la Mỹ vào năm 2000.
Ngày 3 tháng 10 vừa qua, Bộ Y tế Thái Lan cho biết giới chức nước này đang cân nhắc xét nghiệm Zika cho tất cả phụ nữ mang thai.
Sau khi hai trường hợp trẻ sơ sinh mắc chứng đầu nhỏ do virus Zika tại quốc gia Đông Nam Á này đã được các chuyên gia y tế xác nhận hồi tuần trước.
Chi phí cho một lần xét nghiệm Zika là vào khoảng.
2.000 bạt, tương đương với 58 đô la Mỹ.
Bộ này cũng khuyến cáo các phụ nữ mang thai nên tiến hành xét nghiệm liên tục.
Tính tới thời điểm này, Bộ Y tế Thái Lan mới tiến hành xét nghiệm cho phụ nữ mang thai ở những khu vực có dịch Zika với khoảng 1.000 trường hợp.